Cũng đã chủ động phối hợp cung cấp thông tin và sẵn sàng hỗ trợ kỹ thuật trong việc cập nhật chuyển đổi. Tất cả các cái cơ quan tổ chức hiện nay có rất nhiều các cơ sở dữ liệu của khách hàng, ví dụ như là kể cả các cơ quan chính quyền, kể cả các những cái cơ sở về dịch vụ công, hành chính công như là trường học, y tế, rồi các đơn vị khác trên tất cả lĩnh vực thì thông thường và vẫn có những cái hình thức là danh bạ rồi cơ sở dữ liệu khách hàng thì cũng sẽ nên tiến hành cái việc cập nhật, và trong cái quá trình cập nhật này nếu có bất cứ một khó khăn gì thì có thể liên hệ với Viettel để lực lượng kỹ thuật của Viettel trên toàn quốc, lực lượng kinh doanh Viettel trên toàn quốc sẵn sàng hỗ trợ các khách hàng trong cái việc cập nhật các chuyển đổi.
Cho đến thời điểm này, các ứng dụng như Viber hay Zalo cũng cho biết sẽ hỗ trợ chuyển đổi tài khoản tự động cho người dùng.
Sau khi việc chuyển đổi mã mạng hoàn tất.
Một số ngân hàng như Vietcombank, Sacombank, Vietinbank, ngoài việc làm thủ tục tại các quầy giao dịch.
Cũng sẽ hỗ trợ khách hàng cập nhật lại số điện thoại thông qua website, tin nhắn hoặc ngân hàng điện tử.
Việc chủ động cập nhật thông tin số điện thoại mới sau chuyển đổi sẽ giúp đảm bảo quyền lợi và bảo mật thông tin của mỗi khách hàng.
Lại tất bật sản xuất để kịp phục vụ cho ngư dân đánh bắt theo con nước.
và những hình ảnh nhuộm nhịp của lãnh đạo này
Nghề độc đáo này sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Quý vị khán giả có thể xem trực tuyến và xem lại bản tin trên website www.antv.gov.vn.
Xin chào và hẹn gặp lại.